Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội sẽ chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên nhiệt độ cả đêm lẫn ngày sẽ tăng dần lên.
Trong đêm nay, nhiệt độ toàn vùng sẽ phổ biến là từ 9 đến 12 độ.
Riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn.
Trong khi đó nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động là từ 16 đến 19 độ.
Dự báo từ ngày 26 trở đi, cùng với quá trình suy yếu và di chuyển nhiều hơn về phía biển.
Trời nhiều mây và nhiệt độ ở xung quanh ngưỡng là từ 20 đến 21 độ vào trưa chiều.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, được dãy Hoàng Liên Sơn che chắn.
Nên trời khô ráo, có nắng vào trưa chiều, nhiệt độ tăng dần từng ngày.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt mức là từ 19 đến 21 độ.
Lưu ý là về đêm và sáng trời còn rét sâu, quý vị chuẩn bị trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Không khí lạnh yếu đi sẽ khiến cho mưa và rét ở miền Trung giảm dần.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ xuất hiện vài nơi ở khu vực phía Nam.
Nhiệt độ tăng dần từng ngày, thời tiết bớt rét hơn thời gian qua.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rải rác ở các tỉnh phía Bắc.
Như Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi. Còn lại thì ít mưa, nắng giáo vào trưa chiều.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam. Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ giao động là từ 28 đến 31 độ.
Đây cũng chính là mức nhiệt trong những ngày tới.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nguyên khi trời ít mưa và nắng nhiều.
Lưu ý là do yếu tố địa hình núi cao nên đêm và sáng thì trời rét nhẹ, nhiệt độ giảm xuống dưới 20 độ.
Ở Nam Bộ, dự báo trong chiều tối nay, chiều tối mai và cả chiều tối ngày 26.
Khu vực này vẫn duy trì những cơn mưa rải rác.
Cục bộ có nơi có rông nhưng đó là thời điểm chiều tối.
Còn trong ngày ở đây vẫn duy trì trạng thái là nắng nhiều, nhiệt độ giao động là từ 31 đến 34 độ.
Riêng một vài nơi ở miền Đông.
Nhiệt độ sẽ cao hơn.
Sau đó từ ngày 27 trở đi, mưa về chiều tối gần như là chấm dứt hẳn.